Chiều nay thì công an quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh đã bắt được nghi phạm trộm cắp chiếc xe máy cùng toàn bộ số hàng.
Trị giá khoảng 20 triệu đồng của một nhân viên giao hàng.
Đối tượng là Dương Nguyễn Hoàng Sơn trú tại quận Bình Thạnh.
Sau khi thực hiện hành vi trộm cắp thì đối tượng đã mang số hàng hóa trên về nhà cho bạn gái xem.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã bắt được Sơn.
Khi đối tượng đang trốn tại một khách sạn ở quận Phú Nhuận, thành phố Hồ Chí Minh.